Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của thời tiết như hiện nay,
Cơ quan khí tượng cảnh báo một số nơi ở Đông Bắc Bắc Bộ có thể xuất hiện mưa rào kèm dông về chiều và đêm.
Do ban ngày khu vực hứng chịu nền nhiệt cao, mưa rông có thể đi kèm với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cơ quan khí tượng cảnh báo thời tiết nắng nóng ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên, Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gai gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Tình hình xâm nhập mặn hiện nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang giảm dần theo chu kỳ triều cường.
Hiện nay, chiều sâu ranh mặn 4 phần nghìn lấn sâu vào nội đồng tại sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây khoảng 90 đến 110 km.
Sông Cửa Tiểu, Cửa Đại 50 đến 60 km, sông Hàm Luông 55 đến 60 km, sông Cổ Chiên 50 đến 60 km, sông Hậu 40 đến 50 km, sông Cái Lớn 45 đến 55 km.
Giai đoạn chiều thấp này, các địa phương cần tranh thủ tích trữ nước ngọt.
Phục vụ nông nghiệp và dân sinh.
Thời gian tới, tình hình xâm nhập mặn tại các địa phương diễn biến như sau.
Tỉnh Tiền Giang hiện nay xâm nhập mặn còn sâu khoảng 50 đến 55 km vào nội đồng.
Từ nay đến cuối tháng 4, độ mặn sẽ giảm dần.
Ngày 30 tháng 4 sẽ giảm còn từ 45 đến 50 km.
Tỉnh Bến Tre, thời gian còn lại của mùa khô, các sông tại tỉnh này còn các đợt xâm nhập mặn từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Trong tháng 5 xuất hiện hai đợt xâm nhập mặn rơi vào ngày mùng 6 đến ngày 12 tháng 5 và ngày 19 đến ngày.
25 tháng 5, trong tháng 6, mặn giảm nhanh và lùi xa dần về cửa sông.
Tỉnh Long An, tình hình xâm nhập mặn tiếp tục ở mức độ sâu hơn, gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm.
Thời gian xâm nhập mặn tăng cao tại các sông từ nay đến đầu tháng 5.
Sau đó, xâm nhập mặn có khả năng giảm dần.
Xin được chuyển sang những thông tin về thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vẫn đang đau đầu ứng phó với lũ lụt sau trận mưa được cho là lớn nhất trong vòng 75 năm qua ở quốc gia có tiếng là khô cằn này.
Hầu hết các nhà khoa học đều có chung nhận định biến đổi khí hậu có thể tiếp tay gây ra tình trạng thời tiết cực đoan ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Kỷ lục 254 mm đã trút xuống Al Ain, thành phố giáp biên giới với Oman, nhiều hơn mức trung bình của cả nước này trong một năm.
Tại Dubai, đường cao tốc biến thành sông, nhiều lái xe bỏ lại phương tiện bị mắc kẹt trong biển nước, nhà cửa và cơ sở kinh doanh bị hư hại.
Các chuyến bay tại một trong những sân bay bận rộn nhất thế giới bị gián đoạn nghiêm trọng.
Theo báo cáo, 20 người đã thiệt mạng. Quá trình dọn dẹp, phục hồi dự kiến diễn ra chậm.
Bởi là nơi nổi tiếng với khí hậu sa mạc khô hạn và nhiệt độ nóng hiếm khi có mưa, nhiều khu vực thiếu hệ thống thoát nước.
Mưa lớn là hiện tượng bất thường ở UAE, đất nước nằm trên bán đảo Ả Rập với khí hậu sa mạc khô hạn và đồng thời là một trong những khu vực nóng nhất và khô nhất trên trái đất.
Nhiệt độ không khí mùa hè có thể lên tới trên 50 độ C. Do đó, nhiều nghi vấn rộ lên về thủ phạm thực sự sau trận mưa lũ bất thường ở Dubai là công nghệ gieo mưa nhân tạo.
Biện pháp mà UAE thường xuyên áp dụng để ứng phó với tình trạng khô hạn.
Công nghệ gieo mưa nhân tạo bao gồm việc phun các phân tử muối như bạc iodide hoặc chloride vào các đám mây.
Các tinh thể muối này giúp tạo các tinh thể băng trong mây. Độ ẩm trong đám mây sau đó bám vào tinh thể băng này và ngưng tụ thành mưa nhân tạo.
Tuy nhiên, các chuyên gia và quan chức đã nhiều lần phủ nhận về khả năng này.
Các quan chức tại Trung tâm Khí tượng Quốc gia UAE khẳng định, mưa lớn dẫn tới lũ lụt không phải do chương trình mưa nhân tạo gây ra.
Kể cả khi chương trình mưa nhân tạo cho máy bay di chuyển trên bầu trời dẫn tới bão.
Thì những nỗ lực đó cũng khó có thể tạo ra nhiều mưa hơn lượng mưa rơi tự nhiên.
Tuy nhiên, trận mưa lớn gây lũ lụt chưa từng có ở UAE cũng như Oman và Iran được cho là không phải tự nhiên xuất hiện.
Lượng mưa xối xả này là do một cơn bão lớn di chuyển chậm qua bán đảo Ả Rập và tiến vào vịnh Oman trong nhiều ngày.
Cơn bão mang theo hơi ẩm nhiệt đới dồi dào từ khu vực gần xích đạo và xả lượng hơi ẩm đó xuống khu vực này như vòi cứu hỏa phun nước.
Các chuyên gia thời tiết nhấn mạnh, bất kể chương trình này gây mưa nhân tạo có được triển khai hay không.
Cơn bão này vẫn là một phần của hiện tượng cực đoan đã xuất hiện trong mô hình dự báo thời tiết trước đó nhiều ngày.
Những đợt mưa xối xả như ở Dubai được dự kiến xảy ra thường xuyên hơn khi bầu khí quyển tiếp tục nóng lên, hấp thụ nhiều hơi ẩm hơn và tạo thành mưa lũ.
Hầu hết các nhà khoa học đều có chung nhận định biến đổi khí hậu có thể tiếp tay gây ra tình trạng thời tiết cực đoan ở UAE.
Thực tế, bản thân điều đó không có gì là bất thường.
Do đó, nhân loại phải chuẩn bị cho các điều kiện thời tiết khắc nghiệt chưa từng có và có thể sẽ tồi tệ hơn cho đến khi chúng đạt được mức phát thải ròng bằng không.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong đêm nay và ngày mai, sáng ngày 21 tháng 4.
Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, nhiệt độ thấp nhất 25 đến 27 độ, cao nhất 33 đến 35 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng đến nắng nóng, riêng khu vực Tây Bắc nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt, nhiệt độ thấp nhất 22 đến 26 độ, cao nhất 32 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, nhiệt độ thấp nhất 24 đến 27 độ, cao.
Nhất 32 đến 36 độ. Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, nhiệt độ thấp nhất 25 đến 28 độ, cao nhất 35 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây ngày nắng, riêng từ Đà Nẵng đến Phú Yên nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Nhiệt độ thấp nhất 25 đến 28 độ, cao nhất 32 đến 39 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ thấp nhất 21 đến 24 độ, cao nhất 30.
34 đến 37 độ. Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ thấp nhất 25 đến 28 độ, cao nhất 34 đến 37 độ.
Bản tin thời tiết hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô ở các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp quý vị trong những bản tin thời tiết tiếp theo.